Đơn vị đang phối hợp với công an huyện Hớn Quản tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông được xác định tử vong trên nhà bè sông Sài Gòn vào chiều tối ngày 22 tháng 10.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Chí, 57 tuổi, trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào chiều tối cùng ngày, một người dân phát hiện ông Nguyễn Văn Chí nằm bất động trên nhà bè ở giữa sông.
Người này leo lên kiểm tra thì phát hiện ông Trí đã tử vong từ trước đó.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định nạn nhân tử vong trong tư thế cởi trần nằm trên sàn nhà bè.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Sơ hở khi giao dịch mua bán đặt cọc các lô đất, nhiều người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng bị lừa đảo mất hàng tỷ đồng.
Và liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can tạm giam đối với đối tượng Huỳnh Thị Bốn, trú tại quận Liên Chiểu.
Về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sự tin tưởng của một bị hại trú tại quận Hải Châu từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 5 năm hai.
Đối tượng Huỳnh Thị Bốn đã nhiều lần rụ rỗ bị hại đặt cọc các lô đất giá trị ở các khu tái định cư.
Khu vực Liên Chiểu với số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Tuy nhiên khi nhận tiền thì đối tượng Bốn lại sử dụng tiêu xài cá nhân.
Đến thời hạn công chứng, Bốn không thực hiện được giao dịch như đã hẹn và trốn khỏi địa phương.
Đối tượng đã bị phát hiện bắt giữ tại nhà riêng ở trung cư phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ nhiều giấy tờ cọc đất của các bị hại.
Đối tượng Bốn khai nhận đã áp dụng thủ đoạn tương tự lừa đảo hàng trăm triệu đồng của các bị hại trên địa bàn thành phố.
Phòng Cảnh sát Kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ.
Triệt phá đường dây vận chuyển mua bán tàng trữ hàng cấm là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu với số lượng lớn.
Một nhóm đối tượng tại tỉnh Đắk Lắk đã bị phát hiện có liên kết với đối tượng ở tỉnh Long An.
Để thực hiện giao dịch mua bán thuốc lá điếu nhập lậu với số lượng lớn.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã phát hiện nhóm này gồm các đối tượng Nguyễn Thị Thu Thủy.
Nguyễn Thị Thu Lệ, Vũ Thị Út đều trú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Văn Hiếu, chú tỉnh Long An.
Các đối tượng khai nhận Thủy đã đặt nguồn thuốc lá lậu với số lượng lớn từ Hiếu.
Mỗi lần giao dịch hơn 10.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Từ khoảng tháng 7 năm 2022 đến thời điểm bị bắt, Thủy đã giao dịch mua bán với Hiếu.
Tổng số hơn 105.000 bao thuốc lá mang nhãn hiệu Z với số tiền giao dịch là hơn 2,1 tỷ đồng.
Sau mỗi lần giao dịch mua bán, Thủy đều yêu cầu Hiếu vận chuyển số hàng từ tỉnh Long An.
Về cất giấu tại kho nhà của Út và nhiều địa điểm khác trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Lần gần nhất khi Lệ đến lấy 300 bao thuốc Z nhập lậu tại nhà Út mang đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.

9 lần. Sau đó tôi bán lại cho các tạp hóa bán lẻ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk. Đây là đường dây vận chuyển mua bán tàng trữ thuốc lá điếu nhập lậu với quy mô lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk bị phát hiện xử lý.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Gây ra vụ hỗn chiến đâm chém 5 người bị thương tại quán bar trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Nhóm đối tượng nhanh chóng bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng gồm Võ Ngọc Anh 36 tuổi, Trần Hữu Thạch 45 tuổi, Nguyễn Hữu Đức 27 tuổi.
Dương Hồng Giang 47 tuổi và Phạm Hồng Quân 27 tuổi.
Năm đối tượng trên trực tiếp tham gia vụ gây rối đánh nhau xảy ra tại một quán bar trên địa bàn phường 2 thành phố Bảo Lộc vào tối ngày 28 tháng 9.
Khiến năm thanh niên bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó có một người bị thương nặng.
Sau khi gây án.
Các đối tượng nhanh chóng lên xe ô tô bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện công an thành phố Bảo Lộc đang tập trung làm rõ hành vi cố ý gây thương tích, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đối với 5 thanh niên đang bị thương phải nhập viện điều trị.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trong khi đó tại An Giang vào sáng ngày hôm nay.
Tại khu đô thị An Châu Central thuộc khóm Hòa Long 1, thị trấn An Châu.
Hàng chục thanh thiếu niên tụ tập đánh nhau vừa bị lực lượng chức năng kịp thời phát hiện, thu giữ số lượng lớn hung khí nguy hiểm.
Kiểm tra tại chỗ, tổ công tác phát hiện thu giữ 17 dao tự chế, một dao phóng lợn, ba cây đinh ba và hai ống tuyếp sắt.
Nhóm thanh thiếu niên trên có độ tuổi từ 13 đến 27 tuổi, trú tại các huyện Châu Thành, Châu Phú, Chợ Mới và Tri Tôn.
Tiến hành test nhanh có hai đối tượng dương tính với ma túy đá.
Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại một hộ gia.
Đình kết hợp kinh doanh các loại ly cốc giấy nhựa trên đường mùng 10 tháng 3 thuộc thôn 1 xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cho đến trưa ngày hôm nay thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ khống chế được vụ cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều động 8 xe chữa cháy cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột tham gia dập lửa.
Do xưởng kinh doanh toàn đồ nhựa và giấy cho nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Để ngăn cháy lan, các cán bộ chiến sĩ đã phải cắt cửa cuốn đục tường để dập lửa.
Toàn bộ mái nhà xưởng bị đổ sập và rất nhiều tài sản trong kho bị thiêu rụi hoàn toàn.
Rất may là vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ hỏa hoạn.
Vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,8 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông và cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 39 đến 49 km một giờ, giật cấp 8.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ 15 đến 20 km một giờ.
Dự báo diễn biến áp thấp nhiệt đới trong 24 cho tới 48 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới có xu hướng suy yếu dần.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh lên cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông có sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Tại Lai Châu, ba bánh heroin là vật chứng vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu thu giữ.
Khi bắt quả tang một đối tượng đang mua bán trái phép chất ma túy vào sáng ngày 22 tháng 10.
Đối tượng là Mào Văn Trọng, chú tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trọng khai nhận.
Đã đem 3 bánh heroin để bán cho một người đàn ông ở thành phố Lai Châu với giá là 120 triệu đồng một bánh.
Khi đang giao dịch tại tổ 26 phường Đông Phong, thành phố Lai Châu thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Tại khu vực Bình Thạnh B, phường Bình Thạnh, thị xã Long Mỹ, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Khánh, chú huyện Long Mỹ.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bịch ni lông hàn kín bên trong có chứa trên 0,52 gam methamphetamine.
Cùng ngày, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang đối tượng Trần Quốc Danh trú tại phường Vĩnh Tường.
Đang cất giấu 0,15 gam ma túy trong mũ lưỡi chai.
Khánh và Danh khai nhận số ma túy trên hai đối tượng mua về để sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương cho biết vừa tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Lê Nghĩa sinh năm 1993 và Tống Văn Phụng sinh năm 1994 cùng quê ở tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Đáng chú ý là nhóm này đã gây ra liên tiếp 12 vụ cướp giật với cùng một thủ đoạn.
Đó là giả vờ mua hàng, đặt cọc số tiền nhỏ để tạo lòng tin và chờ người giao hàng đến thì thực hiện hành vi.
Để có tiền tiêu xài, Nghĩa đã rủ Phụng và Huỳnh Hữu Phước quê ở Tây Ninh cùng đi cướp giật tài sản.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 10, nhóm đối tượng liên tục gây ra hai vụ.
Cướp giật tài sản là hai điện thoại iPhone có tổng giá trị khoảng 60 triệu đồng.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản khác cùng với thủ đoạn là đặt mua điện thoại.
Khi bị hại giao hàng thì cướp giật. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ một xe máy SH, một điện thoại iPhone cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng đang xác.
Minh truy bắt đối tượng Huỳnh Hữu Phước để tiếp tục điều tra. Thưa quý vị, gần đây tại Đắk Lắk thì các em học sinh khi tan học về, đặc.
Những năm trước, các đối tượng buôn lậu triệt để tận dụng những cánh đồng trên khu vực biên giới ngập nước để vận chuyển hàng hóa nhập lậu từ biên giới Campuchia vào Việt Nam.
Chỉ trong 9 tháng năm 2022, lực lượng công an toàn tỉnh An Giang đã bắt giữ 747 vụ buôn lậu, liên quan 586 đối tượng, tang vật thu giữ trị giá trên 150 tỷ đồng.
Mới đây, rạng sáng ngày 6 tháng 10 tại khu vực khóm Vĩnh Xuyên, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác thuộc lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Châu Đốc.
Phát hiện nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng hóa nghi vấn nhập lậu từ xuồng máy lên xe mô tô.
Phát hiện tổ công tác lợi dụng trời tối, một số đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tại hiện trường, tổ công tác kịp thời bắt giữ hai đối tượng cùng tang vật liên quan gồm 4.000 bao thuốc lá lậu, một xuồng máy và 4 xe mô tô.